Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam vừa tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch năm 2016 và triển khai kế hoạch phối hợp hoạt động năm hai nghìn.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đánh giá thảo luận những kết quả thực hiện nhiệm vụ năm 2016 về công tác lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện quy chế phối hợp, công tác xây dựng văn bản pháp luật.
Trao đổi, chia sẻ, tiếp nhận thông tin, công tác phối hợp kiểm tra, kiểm soát, ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật về tài nguyên và môi trường biển đảo và công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về ngăn ngừa, giảm thiểu ô nhiễm môi trường biển hải đảo.
Phát huy những kết quả đã đạt được trong năm 2017, hai bên thống nhất tiếp tục thực hiện nghiêm túc và có hiệu quả quy chế phối hợp giữa Bộ Quốc phòng và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tiến hành ký kết kế hoạch phối hợp hoạt động giữa lực lượng cảnh sát biển với Tổng cục Biển và Hải đảo Việt Nam trên các vùng biển và thềm lục địa của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.